Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa gửi công văn yêu cầu các nhà xuất bản và các sở giáo dục và đào tạo.
Có hình thức phù hợp cung cấp sách giáo khoa kịp thời, tạo điều kiện cho các cơ sở giáo dục.
Giáo viên, phụ huynh tiếp cận sớm và đầy đủ với sách giáo khoa lớp 1 mới.
Phương án triển khai cung cấp sách giáo khoa lớp 1 đến các địa phương của các nhà xuất bản.
Cần được thực hiện khẩn trương và báo cáo trước ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Đồng thời, Bộ cũng yêu cầu các nhà xuất bản khẩn trương thực hiện thủ tục.
Kịp thời công bố giá sách giáo khoa mới lớp 1 để các cơ sở giáo dục phổ thông, các địa phương lựa chọn.
Việc công bố giá sách giáo khoa lớp 1 cần phải được hoàn thành trước ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Công văn của Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng nêu rõ trong quá trình triển khai thực hiện.
Nếu có vướng mắc, các sở cũng như các nhà xuất bản.
Các trường hợp cần kịp thời báo cáo bộ để có biện pháp giải quyết.